Liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng khiến ba bà cháu tử vong tại xã Lê Trung, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Thang Phi Hùng, sinh năm 1986.
Trú tại xóm Nà Mẩn, xã Lê Trung, huyện Hòa An về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 4 tháng 4, đối tượng Hùng đã dùng xà beng tấn công khiến bà Đoàn Thị Loan, 63 tuổi, tử vong tại chỗ.
Hai người cháu 7 tuổi và 3 tuổi chết trên đường đi cấp cứu. Cả ba nạn nhân ở cùng xóm với hung thủ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan công an đã nhanh chóng triển khai lực lượng và bắt giữ được đối tượng cùng tăng vật.
Tại cơ quan công an, bước đầu Thang Phi Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hùng có tiền sử bệnh tâm thần và có tên trong danh sách theo dõi tại cơ sở y tế địa phương.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Một vụ mua bán trái phép 18.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Yên Bái phát hiện bắt quả tang.
Trong khi đó, một đối tượng là ông Trùm cầm đầu một đường dây mua bán ma túy số lượng lớn.
Cũng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng bắt giữ.
Chi tiết có trong cụm tin vắn.
Tại nhà nghỉ Tây Bắc Xanh thuộc thôn Nước Nóng, xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái.
Đã phát hiện bắt quả tăng đối tượng Hoàng A Hồng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại bản Ngài Thầu, xã Nà Phùng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ 90 túi ni lông bên trong có chứa 18 viên ma túy tổng hợp.
và một số đồ vật tài sản khác có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng A Hồng khai nhận mua số ma túy trên tại Lào.
Mang về địa bàn tỉnh Yên Bái tiêu thụ.
Đây là vụ mua bán ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay.
Tại tỉnh Yên Bái đã bị phát hiện và bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt quả tang Phạm Ngọc Duy Thi, trú tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Duy Thi là ông trùm cầm đầu một đường dây mua bán ma túy số lượng lớn trên địa bàn thành phố.
Cụ thể như sau, vào ngày 4 tháng 4, khi đối tượng vừa xuống xe khách.
Ở địa bàn phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Triều, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ.
Khám xét bên trong hành lý của Thi, phát hiện hai gói lớn chứa 445 viên thuốc lắc.
Và một gói ma túy ketamin.
Tại cơ quan công an, Thi thừa nhận đã chiêu mộ những đối tượng từng nghiện ma túy.
Làm đầu mối chính và lấy ma túy ở ngoại tỉnh về phân phối.
Bán cho các con nghiện trên khắp địa bàn thành phố để kiếm lời.
Thưa quý vị, Nghị định số 100 năm 2019 ra đời đã có những chế tài mạnh.
Nhiều quy định xử phạt mới.
Mức phạt tăng cao để bảo đảm đủ sức răn đe người uống rượu bia.
Mà còn điều khiển phương tiện giao thông.
Thế nhưng vẫn có những cá nhân thách thức cả quy định của pháp luật.
Liên tiếp những vụ tai nạn kinh hoàng do xe điên gây ra trong những ngày gần đây.
Đang cho thấy thực trạng nhức nhối này.
Chiều ngày 27 tháng 3, trên địa bàn thành phố Móng Cái.
Chiếc SUV hạng sang mang nhãn hiệu Mercedes GL 400.
Đang lưu thông trên đường thì bỗng leo thẳng vào nhà người dân.
Chui tọt vào tầng trệt ngôi nhà một cách khó hiểu.
Sau pha xử lý cồng kềnh phía bên trong tầng trệt ngôi nhà.
Con quái thú thoát được ra ngoài.
Và một nạn nhân xấu số đã bỏ mạng trên đường đi của nó.
Tài xế của vụ việc cho kết quả dương tính với ma túy ketamin.
Chỉ vài ngày sau, chiều mùng 3 tháng 4 tại Đà Nẵng.
Ô tô 7 chỗ nhãn hiệu Xpander.
Lao với tốc độ kinh hoàng.
San phẳng toàn bộ cửa hàng bánh mì.
Năm người thương vong được đưa ra ngoài từ đống đổ nát.
Trong đó có hai trẻ em.
Ngay sau khi gây ra tai nạn.
Lái xe Lương Duy Tân, 42 tuổi.
Đã có ý định bỏ trốn ngay lập tức.
Nhưng bị người dân bắt giữ.
Kết quả đo nồng độ cồn sau đó.
Đạt tới 0,674 mg trên một lít khí thở.
Và cũng dương tính với ma túy.
Vụ việc thương tâm chỉ trong vài ngày.
Đều do rượu bia và ma túy.
Cho thấy mức độ ảnh hưởng lớn như thế nào.
Của chất kích thích đến hành vi.
Của người điều khiển phương tiện.
Khuyến cáo người dân.
Khi tham gia giao thông.
Nghiêm cấm không sử dụng.
Các chất kích thích.
Vì những cái chất kích thích khi tham gia giao thông.
Rất nguy hiểm đến tính mạng.
Ngay của bản thân các lái xe.
Và của người tham gia giao thông khác.
Vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.
Từng có thời điểm lắng xuống do ảnh hưởng.
Của dịch bệnh covid mười chín.
Thế nhưng hiện đa số các tỉnh thành.
Trên cả nước đã kiểm soát được dịch bệnh.
Việc đi lại di chuyển của người dân.
Đã trở lại trạng thái bình thường như trước đây.
Vì thế, những vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.
Cũng có xu hướng dấu hiệu.
Gia tăng trở lại ở nhiều địa phương.
Điều đó kèm theo là cái tình trạng sử dụng.
Rượu bia, vi phạm nồng độ cồn.
Khi tham gia giao thông có diễn biến.
Quay trở lại rất là nhiều.
Trong quá trình công tác xử lý vi phạm.
Thì hiện nay là người dân đa số.
Là tập trung tại các quán xá.
Cũng như là các nhà.
Hàng liên quan đến.
Cưới đám hỏi cũng như.
Gia đình có công có việc.
Ngoài biện pháp tuyên truyền ra thì.
Chúng tôi vẫn cũng thường xuyên khi tuần tra kiểm soát.
Phát hiện đối với trường hợp là có những dấu hiệu.
Mặt đỏ liên quan đến đi đường không đảm bảo an toàn.
Chúng tôi đều kiểm tra để tăng cường.
Để giảm thiểu đối với cả trường hợp tham gia giao thông.
Vi phạm về liên quan đến nồng độ cồn.
Đợt ra quân của lực lượng.
Cảnh sát giao thông trên cả nước.
Chỉ tính riêng trong 20 ngày đầu của tháng 3 năm nay.
mười hai trăm tám mươi ba vi phạm
Vi phạm về nồng độ cồn, 102 trường hợp.
Dương tính với ma túy đã bị xử lý.
Một con số thống kê khiến không ít người.
Giật mình về tình trạng sử dụng chất kích thích.
Khi điều khiển phương tiện hiện nay.
Thực tế là trong công tác.
Tuyên truyền xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Ma túy, chất kích thích thì lực lượng.
Cảnh sát giao thông không thể dừng tất cả các xe.
Yêu cầu tất cả phải ngậm ống thổi hay thử nước tiểu.
Để ngăn ngừa tai nạn.
Tất cả phụ thuộc vào ý thức của mỗi người cầm vô lăng.
Chúng tôi xin phép được phát lại.
Những hình ảnh thương tâm này một lần nữa.
Mong rằng mỗi tài xế sẽ rút ra được bài học cho mình.
Bởi ý thức và nhận thức sẽ quyết định được việc.
Bạn là một tài xế hay là một ác nhân?
Với chiếc xe điên gieo rắc nỗi ám ảnh cho cộng đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Vừa tiến hành khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Tiểu My, chú tại huyện Tân Phú.
Huyện Phú Tân và Vũ Thái An.
trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về hành vi tham mô tài sản.
Theo điều tra, ngày 1 tháng 12 năm 2021.
Vũ Thái An lợi dụng chức vụ của mình đang làm.
Là phó trưởng phòng kế toán ngân quỹ.
Kiêm thủ quỹ tại ngân hàng nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn.
Chi nhánh huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã giúp cho Huỳnh Tiểu My cùng giữ chức vụ.
Phó trưởng phòng kế toán ngân quỹ.
Phụ trách kiểm soát giao dịch.
Lấy số tiền 2 tỷ đồng trong kho quỹ của ngân hàng.
Sau đó my dùng số tiền này.
Chuyển trả nợ cho chủ nợ đã cho my vay trước đó.
Mục đích là để chủ nợ cho My tiếp tục vay.
Để my trả nợ cho An.
Ngoài ra, Vũ Thái An còn trực tiếp ký xác nhận.
Đã thu tiền vào hai giấy nộp tiền vào tài khoản của hai người.
Do Huỳnh Tiểu My lập khống.
Giúp My hạch toán chiếm đoạt số tiền 2 tỷ 550 triệu đồng.
Tổng cộng My và An đã cấu kết.
Chiếm đoạt số tiền 4 tỷ 550 triệu đồng.
Bên cạnh đó, My còn lợi dụng chức vụ của mình.
Chỉ đạo cấp dưới hạch toán khống số tiền 2 tỷ 500 triệu đồng.
Vào tài khoản của một người khác để trả nợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với bảy đối tượng trong đường dây mua bán.
Làm giả giấy khám sức khỏe, giấy gia viện.
Giấy xét nghiệm của nhiều bệnh viện trên cả nước.
Trước đó vào khoảng tháng 10 năm 2021.
Đỗ Danh Ngọc và vợ là Nguyễn Thị Hà cần tiền tiêu xài.
Nên đã nảy sinh ý định làm giả giấy khám sức khỏe.
Và các loại giấy liên quan đến bệnh viện để bán lấy tiền.
Để hỗ trợ chồng, Hà lên mạng xã hội tìm mối.
Đặt làm giả các con dấu tròn và dấu chức xanh.
Của các bác sĩ các loại với tổng số tiền khoảng 20 triệu đồng.
Tối ngày 13 tháng 3, Ngọc thuê shipper vận chuyển.
Một giấy khám sức khỏe giả đến phường Yên Nghĩa, quận.
Hà Đông, Hà Nội thì bị lực lượng chức năng phát hiện.
Qua khám xét tại phòng trọ của Đỗ Danh Ngọc.
Lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ các con dấu giả.
Cùng nhiều loại giấy khám sức khỏe giả khác.
Đấu tranh mở rộng vụ án, cơ quan điều tra đã làm.
thêm năm cộng tác viên hỗ trợ đáp lực cho ngọc